Sau cơn mưa lớn kèm theo dông lốc vào chiều ngày 23 tháng 7 xảy ra trên địa bàn thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang đã làm hơn 600 căn nhà bị thiệt hại, trong đó sập 11 căn, tốc mái hoàn toàn 134 căn, làm một người dân bị thương phải nhập viện.
Các địa phương bị thiệt hại nặng gồm có phường Long Sơn, phường Long Châu, xã Tân An. Cụ thể, phường Long Châu thiệt hại 95 căn nhà bị tốc mái hoàn toàn, trong đó một căn bị sập và 42 căn nhà bị tốc mái hoàn toàn. Thì hiện nay địa phương cũng đang tiến hành cung cấp hỗ trợ cho các hộ bị thiệt hại, trước mắt là về cái nhu yếu phẩm gạo, mì để họ có thể là duy trì trong cái mùa đợt thiên tai gì này. Rồi bên cạnh đó thì cái địa phương thì cũng đã có vận động các cái lực lượng.
các địa phương bị thiệt hại nặng gồm có phường long sơn phường long châu xã tân an cụ thể phường long châu xã tân an cụ thể phường long châu xã tân an

Ban chỉ huy phòng chống thiên tai thị xã cũng đã đang tổng hợp các cái số liệu để có cái báo cáo và đề xuất với các cái cơ quan có thẩm quyền để xem xét hỗ trợ đối với từng hộ gia đình.
Đồng thời cũng báo cáo về Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tỉnh để có cái chủ trương chung trong hỗ trợ cho các hộ này để khôi phục.
Ngoài thực hiện phương châm 4 tại chỗ, hiện nay các xã phường bị ảnh hưởng đang khẩn trương hỗ trợ bằng mọi hình thức.
Trong đó đang tích cực vận động các mạnh thường quân, các nhà hảo tâm trong.
Địa bàn cùng chung tay góp sức chia sẻ khó khăn với bà con bị ảnh hưởng.
Nhằm giúp bà con giảm bớt phần nào khó khăn, ổn định cuộc sống.